Ngày 6 tháng 6, hơn 33.000 thí sinh ở Nghệ An đã chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Tại 64 hội đồng thi với 1.412 phòng thi.
Để chuẩn bị cho kỳ thi, tỉnh Nghệ An đã huy động 4.672 cán bộ giáo viên, nhân viên.
Làm công tác coi thi, bảo vệ, nhân viên phục vụ kỳ thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An thành lập 4 đoàn thanh tra lưu động để kiểm tra quá trình diễn ra kỳ thi.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong ngày đầu của kỳ thi diễn ra nghiêm túc và an toàn.